Thưa quý vị và các bạn, lễ hội tâm linh từ lâu đã trở thành nét văn hóa truyền thống của người dân Việt Nam.
Đặc biệt trong mỗi dịp mùa xuân về, cũng là thời điểm nhiều lễ hội đình chùa mở cửa đón du khách thập phương.
Và thật thiếu sót nếu như nói đến các lễ hội tâm linh mà bỏ qua đền Trần của thành phố Nam Định.
Nơi đây được coi là mảnh đất địa linh nhân kiệt do truyền thống văn hóa với nhiều lễ hội gắn với những di tích lịch sử từ ngàn đời.
Và trong đêm ngày hôm qua, lễ khai ấn đền Trần thành phố Nam Định được diễn ra trước sự mong đợi của hàng ngàn du khách thập phương. Ngày 15 tháng Giêng, tuy thời gian diễn ra muộn nhưng vẫn thu hút một lượng lớn người dân Phật tử về chiêm bái. Lễ khai ấn được diễn ra với ba nghi thức dâng hương, rước kiệu ấn và khai ấn tại Tiên Miếu nhà Trần, Phủ Thiên Trường. 23 giờ 15 phút, lễ khai ấn chính thức được thực hiện. Trong thời gian làm lễ khai ấn, đóng cửa.
Đền Thiên Trường để đảm bảo sự tôn nghiêm của nghi lễ truyền thống và 5 giờ sáng hôm sau mới tổ chức phát ấn cho người dân.
Vào đêm ngày 14 rạng sáng ngày 15 tháng Giêng là một lễ hội được sự quan tâm của đông đảo nhân dân và du khách thập phương trên cả nước. Đây là một lễ hội mà sẽ góp phần làm khơi dậy truyền thống tự hào dân tộc, uống nước nhớ nguồn, tri ân các bậc tổ tiên, là một lễ hội đã đem lại cái niềm hân hoan phấn khởi cho nhân dân cả nước trong mỗi dịp Tết đến xuân về, mà đặc biệt là dịp đầu năm này.
Có thể thấy, lễ khai ấn không chỉ mang đậm giá trị văn hóa truyền thống mà còn có ý nghĩa giáo dục sâu sắc về truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Bên cạnh đó, việc khai ấn còn thể hiện ý nghĩa lớn lao là cầu mong cho thiên hạ Thái Bình một năm bình an hạnh phúc.
Và với những giá trị to lớn ấy, lễ khai ấn đền Trần đã trở thành một tập quán, một hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng đặc sắc và hấp dẫn, thu hút đông đảo người dân địa phương và Phật tử trên cả nước về tham dự.
Đầu năm mới thì đến để xin lộc để cho gia đình, cho bạn bè và cho toàn thể mọi người trong đất nước Việt Nam.
Và cũng mong muốn là đến cái giây phút mà.
Đến được đến với cái dấu ấn của đền Trần cũng rất là mong muốn như vậy. Cũng là lần đầu tiên được đến dự lễ khai ấn của đền Trần.

Hoan, phấn khởi và cũng gọi là du xuân ngày đầu năm mới.
Cũng gọi là đến mong muốn là được xin lộc và mang cầu bình an cho gia đình và cho tất cả mọi người.
Thưa quý vị khán giả, khi tham gia lễ hội khai ấn đền Trần.
Thì người dân không chỉ được thỏa mãn ước nguyện cầu may, cầu phúc, cầu những điều an lành trong năm mới.
Mà chúng ta còn được chiêm ngưỡng cảnh quan, tìm hiểu những giá trị di sản truyền thống của khu di tích lịch sử văn hóa Đền Trần.
Và những nét đẹp văn hóa ấy cần được gìn giữ, lưu truyền và tiếp nối tới các thế hệ của người Việt Nam.
Để dù đi bất cứ nơi đâu, chúng ta cũng đều nhớ tới cội nguồn với một niềm tự hào.